hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên, tại hệ thống tiêm chủng VNVC, tất cả các loại vaccine hiện vẫn đang được đảm bảo cung ứng đầy đủ đáp ứng yêu cầu của khách hàng.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chuyên mục Sức khỏe 365.
Vâng thưa bác sĩ, bác sĩ có thể cho biết tình hình cung cấp vaccine tại VNVC hiện nay như thế nào ạ?
Nói chung là tình hình cung cấp vaccine tại VNVC Thành phố Hồ Chí Minh hay là ở 67.
Trung tâm của VNPC thì chúng tôi cũng đang diễn ra bình thường.
Có nghĩa là một tuần lễ thì chúng tôi sẽ làm liên tục từ thứ hai đến chủ nhật.
Và chúng tôi làm từ sáng cho đến chiều, ngay cả buổi trưa thì chúng tôi cũng không có nghỉ.
Chính vì vậy mà tất cả những cái vaccine mà nhu cầu mà cung cấp cho người dân về vaccine dịch vụ.
Thì chúng tôi đều cung ứng đầy đủ cho tất cả các khách hàng của chúng tôi.
Ngay cả những cái nơi nào mà họ đang khan hiếm vaccine thì họ đến VNVC thì chúng tôi cũng cung cấp đầy đủ.
Vâng, tình hình khan hiếm vaccine trong thời gian tới thì theo dự kiến là vẫn sẽ xảy ra.
Vậy thì VNVC sẽ có giải pháp gì để không xảy ra tình trạng thiếu vaccine tiêm cho khách hàng?
Chúng tôi đã có những cái chiến lược là dự trù trong nhiều năm.
Đôi khi chúng tôi phải đặt hàng trước, đôi khi chúng tôi phải trả tiền trước.
Cũng có những cái vấn đề như vậy.
Còn đối với vấn đề cung ứng là cung cấp là như vậy, còn đối với vấn đề dự trữ vaccine á.
Thì hiện nay ở VNPC 67 trung tâm.
Là 67 kho lạnh đạt chuẩn quốc tế.
Với một cái kho lạnh như vậy thì các anh chị thấy rằng là cái nguồn vaccine của chúng tôi dự trữ đầy đủ cho tất cả các trung tâm.
Ngoài 67 trung tâm dự trữ vaccine theo đúng quy định của Bộ Y tế về GSP.
Và đồng thời nữa chúng tôi còn có những cái kho lớn ở tại ba miền, miền Bắc, miền Trung và miền Nam.
Và một cái hệ thống xe để mà xe xe lạnh, nghĩa xe chuyên dụng để vận chuyển vaccine cho tất cả các trung tâm.
Nó thuộc từng khu vực như vậy để chúng tôi có thể cung cấp kịp thời cái nguồn vaccine đến cho người dân.
Chính vì vậy mà tôi nghĩ rằng là hệ thống VNVC sẽ làm một cách tốt nhất về vấn đề vaccine chính hãng.
Cái thứ hai nữa là bảo quản và dự trữ vaccine đúng theo quy định của nhà nước.
Và với một cái chính sách là chúng tôi có nhiều cái ưu đãi giá cho người dân.
Và với những cái vấn đề truyền thông thì chúng tôi cũng đã đưa đến những cái thông điệp đến cho người dân.
Để người dân hiểu được cái giá trị của vaccine và sự tiện dụng là chúng tôi đã đi đến tất cả các nơi.
Để chúng tôi có thể đem nguồn vaccine đến cho người dân.
Vâng, vậy bác sĩ có lời khuyên gì đối với người dân thành phố Hồ Chí Minh?
Và người dân có nên quá lo lắng về tình trạng khan hiếm vaccine không ạ, thưa bác sĩ?
Ở thành phố Hồ Chí Minh thì người dân của chúng ta rất là đông.
Và cái nhu cầu về vấn đề sử dụng vaccine cũng rất là nhiều.
Ngay cả những cái tỉnh thành lân cận họ cũng về thành phố Hồ Chí Minh để được tiêm chủng.
Nói chung là người dân của chúng ta, quý phụ huynh, các anh chị cũng an tâm.
Khi mà cái nguồn vaccine của VNVC sẽ không thiếu.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vô cùng hữu ích vừa rồi của bác sĩ.
Với hệ thống nhiều cơ sở trải dài từ Nam ra Bắc.
VNVC tự hào là đơn vị tiêm chủng đầu tiên tại Việt Nam sở hữu hệ thống dây chuyền bảo quản lạnh cold chain.
Đạt tiêu chuẩn GSP.
Hệ thống kho lạnh hiện đại đảm bảo nhiệt độ bảo quản từ 2 đến 8 độ C.
VNVC còn là đơn vị y tế đầu tiên tại Việt Nam thực hiện chính sách mua gói vaccine trả góp không lãi suất trong 6 tháng.
Giúp chia sẻ gánh nặng tài chính với khách hàng.
Đồng thời cam kết bình ổn giá ngay cả thời điểm khan hiếm.
VNVC niêm yết giá công khai trên bảng giá giúp tiết kiệm chi phí, thời gian và được tận hưởng dịch vụ tiêm chủng cao cấp.
Trở thành địa chỉ tin cậy cho hàng giờ làm việc, tăng năng suất phục vụ khách hàng.
Từ 7 h 30 đến 17 h tất cả các ngày từ thứ hai đến chủ nhật, làm việc xuyên trưa không nghỉ.
Sẵn sàng đáp ứng nhu cầu của hàng triệu khách hàng dù bận rộn vẫn chọn VNVC để tiêm chủng phòng bệnh. Quý vị thân mến, những nội dung vừa rồi đã khép lại mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Cảm ơn quý
Khán giả đã luôn đồng hành cùng với chương trình. Còn bây giờ, xin được kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.